Theo thông tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, áp thấp nhiệt đới đã rời khỏi đất liền nước ta.
Nhưng dự báo mưa lớn vẫn tiếp diễn kèm theo cảnh báo lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Hiện nay ở phía Bắc có một khối không khí lạnh đang di chuyển xuống nước ta, gió đông trên cao tiếp tục hoạt động mạnh.
Do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh và gió đông, từ chiều ngày mười tháng 10 đến ngày 12 tháng 10.
Bắc Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục mưa diện rộng.
Trọng tâm mưa là đồng bằng Bắc Bộ, Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Phú Thọ, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Trời mưa lớn với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Mưa lớn kéo dài, lũ trên các sông sẽ tiếp tục dâng nhanh.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét tại các tỉnh vùng núi phía Bắc như Yên Bái, Sơn La, Hòa Bình và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
trọng tâm mưa là đồng bằng bắc bộ hòa bình sơn la yên bái phú thọ thanh hóa đến quảng bình